Nhiệm kỳ 2015-2020, tỉnh Phú Thọ đã đạt được nhiều thành tựu trên các lĩnh vực chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng.
Đặc biệt, các chỉ tiêu phát triển kinh tế đều đạt và vượt mục tiêu nghị quyết đề ra.
Hạ tầng kinh tế phát triển tạo động lực mạnh mẽ để tỉnh Phú Thọ tiếp tục thu hút đầu tư.
Đối với các doanh nghiệp có quy mô lớn, công nghệ hiện đại, giá trị gia tăng cao.
Giúp chuyển dịch cơ cấu kinh tế và tạo động lực cho tỉnh phát triển.
Đây là một công ty với 100% vốn Hàn Quốc đầu tư vào tỉnh Phú Thọ từ năm 2000.
Công ty sản xuất linh kiện điện tử theo công nghệ cao.
Hàng năm giải quyết việc làm cho hơn 3.500 lao động.
Và dành nhiều hỗ trợ cho công tác an sinh xã hội của tỉnh.
Từ khi đầu tư tại tỉnh Phú Thọ, công ty chúng tôi nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh luôn khuyến khích doanh nghiệp khi có bất kỳ sự khó khăn vướng mắc nào.
Thì nên gọi điện trực tiếp cho lãnh đạo tỉnh để giải quyết kịp thời.
Là một doanh nghiệp nước ngoài tại đây, tôi vô cùng cảm kích.
Trong 5 năm qua, tỉnh Phú Thọ đã tập trung điều chỉnh bổ sung quy hoạch các khu cụm công nghiệp trên địa bàn.
Tạo quỹ đất sạch để thu hút đầu tư.
Trên cơ sở chỉ đạo chung của tỉnh cũng như là cái nghị quyết của huyện.
Cũng tiếp tục được định hướng để phát triển thành cái khu công nghiệp mới trên địa bàn.
Cụ thể là khu công nghiệp Đại An.
Gắn với cái việc kết nối với cái đường cao tốc Phú Thọ Tuyên Quang.
Trong thời gian tới để thu hút đầu tư cũng như là phát triển công nghiệp trên địa bàn.
Góp phần vào sự phát triển công nghiệp cũng như là các cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian tới, tỉnh Phú Thọ xác định tập trung thực hiện cải cách mạnh mẽ môi trường đầu tư và kinh doanh.
Quan tâm phát triển các thành phần kinh tế, huy động tối đa các nguồn lực cho tập trung phát triển.
Trọng tâm là cơ sở hạ tầng then chốt.
Mục tiêu để thu hút đầu tư nhưng đồng thời cũng là cái quyết tâm để làm sao đó chúng ta.
Có thật nhiều cái dự án đầu tư của các cái tập đoàn vào lĩnh vực điện, điện tử, các cái ngành công nghiệp phụ trợ.
Để làm sao đó chúng ta có cái tốc độ tăng trưởng kinh tế nó cao hơn so với cái mục tiêu.
Với những thành tựu đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội 5 năm qua.
Tỉnh Phú Thọ đang là điểm đến hấp dẫn tin cậy của các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Đây là một trong những tiền đề quan trọng để tỉnh Phú Thọ vững bước vào nhiệm kỳ mới.
Với khí thế và quyết tâm chính trị mới nhằm tiếp tục đưa tỉnh Phú Thọ.
Ngày càng phát triển.